Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa ký công điện số 1322 của Thủ tướng Chính phủ gửi Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về tổ chức hoạt động vận tải hành khách đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Để từng bước khôi phục hoạt động vận tải hành khách một cách thận trọng, an toàn và hiệu quả, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu. 1. Về khôi phục vận tải hành khách bằng đường hàng không đã được.
Chính phủ chỉ đạo tại thông báo số 263 của Văn phòng Chính phủ ngày 8 tháng 10 năm 2021.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, hiện nay một số địa phương thực hiện chưa đúng chỉ đạo nêu trên, cũng như chưa thực hiện đúng các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Yêu cầu các địa phương cần ra soát, điều chỉnh và thực hiện nghiêm các chỉ đạo nêu trên.
hai về khôi phục vận tải hành khách bằng đường hàng không đã được chính phủ chỉ đạo tại thông báo số hai trăm sáu mươi ba của văn phòng chính phủ ngày tám tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Bộ Y tế giám sát, hướng dẫn, kiểm tra việc thực hiện của các địa phương, kịp thời chấn chỉnh và xử lý theo thẩm quyền các trường hợp thực hiện chưa đúng quy định.
Báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét xử lý đối với trường hợp vượt thẩm quyền.
Để tiếp tục đáp ứng yêu cầu phục hồi kinh tế và nhu cầu đi lại của người dân, giao Bộ Giao thông Vận tải căn cứ hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19, phối hợp chặt chẽ với các địa phương, chậm nhất 3 ngày.
Kể từ ngày ban hành công điện này, phải ban hành quy định, hướng dẫn và triển khai hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ trên toàn quốc, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Yêu cầu trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ.